Thông tin mà phóng viên chúng tôi vừa mới thực hiện, vào đầu giờ chiều ngày hôm nay tại số nhà 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã xuất hiện đám cháy.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy, không để xảy ra tình trạng cháy lan.
Theo phóng viên chúng tôi ghi nhận, hiện trường đám cháy là quán karaoke 6 tầng Mù Tum. Tại đây hầu hết là những vật liệu dễ cháy nên đám cháy đã nhanh chóng phát triển.
Lực lượng chữa cháy đã điều động cán bộ chiến sĩ và các xe chuyên dụng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp nghiệp vụ chữa cháy.
Hầu như là ở trong quán karaoke thì toàn là những đồ dễ cháy.
Em nghĩ là nó chắc là nó nổ hay là cháy thì chập điện gì đấy, nó cháy rất là to như thế. Lúc 1 giờ là bọn cô người dân ở đây này là phát hiện ra này, là bắt đầu là xe cứu hỏa đến.
Công an tuyệt vời, người ta đúng vì dân luôn đấy, lăn xả vào công việc.
Cô là người chứng kiến. Ôi, cực kỳ luôn, công an ấy. Thương lắm, cô nhìn này em ấy.
Đến 14 h 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân ban đầu xác định do quán đang sửa chữa có hàn xì, quán không hoạt động.
Quá trình chữa cháy.
Ba đồng chí cán bộ đội phòng cháy chữa cháy đã hy sinh do vào hiện trường tầng 3 bị sập cầu thang, bịt lối thoát dẫn đến thiếu dưỡng khí.
Danh tính ba chiến sĩ bị hy sinh gồm đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng đội phòng cháy chữa cháy, đồng chí Đỗ Đức Việt và đồng chí Nguyễn Đình Phúc, cán bộ phòng cháy chữa cháy.
Hiện thi thể ba cán bộ phòng cháy chữa cháy hy sinh đã được đưa vào bệnh viện 19 tháng 8.
Công an quận Cầu Giấy tiếp tục cùng các lực lượng chữa cháy.
Và lực lượng chức năng điều tra nguyên nhân của vụ cháy.